Được thành lập từ năm 2008 với sự hỗ trợ của các tổ chức, các nhà hảo tâm.
Nhiều năm qua, bếp ăn từ thiện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum luôn là địa chỉ tin cậy.
Cho hàng trăm lượt bệnh nhân nghèo bởi những bữa cơm ấm áp nghĩa tình.
Ghi nhanh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện tỉnh Con Tum.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi nhận vào một buổi chiều tại bếp ăn từ thiện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Những người đến nhận cơm tại đây đều là những đồng bào dân tộc thiểu số.
Hoàn cảnh gia đình hết sức khó khăn, từ các huyện của tỉnh Kon Tum về bệnh viện điều trị bệnh. Ở nhà để ở bệnh viện cũng khó, tiền không có mua đồ ăn, chỉ nhờ cái từ thiện hay cho ăn cùng nước cũng lấy nước người ta không có tiền mua đấy để ra xin.
Từ năm 2008 về trước, khi chưa có bếp ăn từ thiện, bệnh nhân bỏ bệnh viện về rất đông.
Nguyên nhân là do trong thời gian điều trị nội trú không có tiền để mua cơm.
Nhưng bệnh nhân thường bỏ điều trị giữa chừng nên rất nguy hiểm.
Để giữ chân bệnh nhân điều trị tại bệnh viện thì bếp ăn từ thiện được đặt ra là phải cung cấp bữa ăn miễn phí cho họ.
Điều trị được hiệu quả hơn, tức là họ có thể phối hợp được với bác sĩ để chấp hành được cái thời gian điều trị đúng phác đồ, mang lại cái hiệu quả cao nhất.
Những phần cơm tuy nhỏ nhưng nó thể hiện sự đùm bọc, sẻ chia, giúp cho những người bệnh nhân nghèo tại đây.
Vơi bớt đi được một phần khó khăn và yên tâm để điều trị bệnh, sớm trở về với gia đình.